Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, để nâng cao chất lượng giáo dục phổ thông.
Tạo nền tảng cho việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của tỉnh.
Theo yêu cầu đặt ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Yên Bái, nhiệm kỳ.
Tỉnh Yên Bái đã triển khai thực hiện đề án sắp xếp quy mô mạng lưới giáo dục mầm non và giáo dục phổ thông giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Trong đó, tỉnh Yên Bái đã chú trọng đến việc đổi mới phương pháp giảng dạy để nâng cao chất lượng giáo dục theo hướng.
Giúp học sinh phát triển một cách toàn diện cả về trí tuệ, thể chất và cả những kỹ năng sản xuất nông nghiệp.
Phù hợp với nhu cầu của địa phương về lâu dài.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại một số trường học ở huyện Mù Cang Chải.
Trường phổ thông dân tộc nội trú tiểu học Nậm Khắt là một trong những trường học đầu tiên áp dụng mô hình trường học nông trại.
Ngoài giờ học, học sinh được hướng dẫn làm các công việc thường ngày như chăn nuôi, trồng trọt.
Mô hình này áp dụng phương thức gắn lý thuyết môn học với thực tế.
Tích hợp kiến thức các bộ môn để ứng dụng vào thực tế sản xuất nông nghiệp.
Để đảm bảo cho nhu cầu học và cũng như là đồng thời chơi của các em.
Chúng tôi đã ngoài những việc giáo dục thường xuyên hàng ngày.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn hướng dẫn các em kỹ năng sống.
Qua đó thì các em đã được học, được làm và được trải nghiệm.
Và từ đó các em dẫn đến từ đó các em có những cái hành động cũng như là các kỹ năng sống tốt hơn.
Tôi hướng dẫn các em trải nghiệm về.
Các công việc như là trồng rau, chăm sóc các con vật nuôi.
Và đặc biệt là các giờ ngoại khóa thì tôi hướng dẫn các em chơi các trò chơi.
Ví dụ như là chơi cá ngựa, đẩy gậy.
Và đặc biệt là các em gái thì chúng tôi sẽ hướng dẫn các em thêu thùa.
Và đặc biệt là về cách vệ sinh cá nhân của các em.
Vì các em là những em gái đang ở cái lứa tuổi rất là nhạy cảm.
Căn cứ vào điều kiện thực tế của nhà trường và độ tuổi.
Hoàn cảnh sống của các em học sinh.
Các trường học ở Yên Bái đã tổ chức thiết kế mô hình trường học trang trại.
Sao cho phù hợp để thu hút sự tham gia của học sinh.
Đối với học sinh trường phổ thông dân tộc nội trú tiểu học Nậm Khắt.
Do có quỹ đất rộng nên nhà trường tổ chức thực hiện ngay sau nhà bán chú.
Đối với trường tiểu học và trung học cơ sở La Bán Tẩn.
Học sinh nơi đây lại được học hướng dẫn thêu thùa.
Thành lập đội văn nghệ tập múa, phục dựng các điệu múa dân tộc.
Khiến các em yêu trường, yêu lớp hơn.
Giờ ngoại khóa khi các em biểu diễn cũng thu hút khách du lịch tới xem.
Điều này đã giúp các em dạn dày hơn trong giao tiếp.
Múa khen này thì nhà trường đã thực hiện từ năm 2016 đã đưa vào cái tiết mục ngoại khóa ngoài giờ để thực hiện cái việc hướng dẫn các em các điệu múa, các điệu nhảy để cho các em về thích yêu trường, yêu lớp hơn. Mô hình trường học nông trại ở Yên Bái không chỉ mang lại hiệu quả cao.
Trong giáo dục kỹ năng sống, kỹ năng làm công việc nhà nông cho học sinh.
Mà còn tạo hứng thú học tập và niềm vui sau mỗi giờ tan lớp.
Con rất thích học ở ngôi trường này vì học ở đây con được chơi ném bao.
Chơi cờ vua, chơi cầu lông, con còn được trồng rau nữa.
Cô giáo nấu cho con ăn và dạy con thêu.
Bạn con và con đều thích học ở đây.
Khi các em được tập trung học tập và được trải nghiệm các hoạt động ở tại nhà trường.
Dưới sự hướng dẫn của các thầy cô giáo, các em cảm thấy rất là hào hứng và tham gia nhiệt tình.
Rất là nhiều em, các em được tham gia trải nghiệm thì các em rất là phấn khởi.
Ngoài ra thì các em đã biết được những cái công việc và những hoạt động ở tại nhà trường.
Giúp các em tự tin hơn và có nhiều em cũng đã mạnh dạn hơn.

Hiệu quả của mô hình trường học nông trại đã thể hiện rõ.
Tuy nhiên, để áp dụng mô hình này vào các trường học trên địa bàn huyện Mù Cang Chải còn gặp rất nhiều khó khăn.
Xây dựng các khuôn viên về khu vực vườn này, chuồng trại này.
Thì chúng tôi cũng gặp khó khăn thứ nhất là về kinh phí.
Kinh phí đầu tư cũng như là các sự ủng hộ của bà con nhân dân.
Do điều kiện là dân trí ở khu vực này.
Cũng còn những hạn chế nhất định.
Thì qua cái khâu chúng tôi cũng thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Cũng như là phối kết hợp tốt với Đảng ủy, chính quyền địa phương.
Thì chúng tôi cũng đã vượt qua những khó khăn này.
Đề án sắp xếp quy mô mạng lưới giáo dục mầm non và giáo dục phổ thông.
Giai đoạn 2016-2020 của tỉnh Yên Bái với mô hình trường học trang trại.
Đang được thực hiện ở một số địa phương.
Tuy mới triển khai nhưng đã cho thấy hiệu quả về lâu dài.
Đó là học sinh đến trường.
Không chỉ học chữ mà còn được rèn luyện các kỹ năng, trang bị kiến thức.
Về sản xuất nông nghiệp phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
Để sau này nếu các em không học lên cao nữa mà trở về với ruộng nương.
Thì cũng đã có sẵn kỹ năng, kiến thức để áp dụng khoa học kỹ thuật.
Vào lao động sản xuất, trở thành những nông dân sản xuất giỏi.
Đó chính là cách để Yên Bái tạo nguồn nhân lực.
Có chất lượng giải đều khắp ở các bản làng.
Làm đòn bẩy để phát triển kinh tế.
Xóa nghèo bền vững ở vùng cao, vùng xa.